Diễn ra tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 7.
Nhân dịp kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị Việt Nam Lào.
Triển lãm vẻ đẹp đất nước và con người Lào đem đến cho khán giả Việt Nam và bạn bè quốc tế.
Có cơ hội được chiêm ngưỡng vẻ đẹp của đất nước, văn hóa và con người Lào thông qua góc nhìn nhiếp ảnh.
Qua đó tăng cường sự hiểu biết, tình hữu nghị và hợp tác tốt đẹp giữa nhân dân hai nước.
Triển lãm ảnh vẻ đẹp đất nước và con người Lào tại Việt Nam lần này góp phần vào thành công.
Của những ngày văn hóa du lịch Việt Nam tại Lào và những ngày văn hóa du lịch Lào tại Việt Nam.
Tạo nền tảng củng cố, tăng cường quan hệ giao lưu văn hóa Lào Việt.